Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân tỉnh Cà Mau vừa mở phiên tòa xét xử hai bị cáo Lê Hoàng Trắng sinh năm 1995.
Và Lê Tuyết Trắng sinh năm 1992, cùng tạm trú tại xã Vĩnh Lộc B, huyện Bình Chánh, tp hcm.
Về tội danh hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân, hai bị cáo cũng là hai chị em ruột.
Theo hồ sơ vụ án, lợi dụng mạng xã hội, hai chị em Lê Hoàng Trắng và Lê Tuyết Trắng.
Đã tham gia và hoạt động theo chỉ đạo của tổ chức phản động.
Hoạt động của hai bị cáo đã xâm phạm đến quyền và lợi ích hợp pháp của Nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Ảnh hưởng đến tình hình an ninh chính trị quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Trong quá trình điều tra cũng như xét xử, qua quá trình phân tích giáo dục.
Hai bị cáo đã có thái độ ăn năn, nhìn nhận lỗi lầm.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Lê Hoàng Trắng 7 năm tù và Lê Tuyết Trắng 6 năm tù giam.
Đồng thời sau khi chấp hành xong án phạt tù, Lê Hoàng Trắng sẽ bị quản chế tại địa phương nơi cư trú 1 năm 6 tháng.
Đối với Lê Tuyết Trắng bị quản chế tại địa phương là 1 năm.
Mới đây, Công an phường Khuê Mỹ, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng đã tiến hành kiểm tra hành chính một nhà trọ trên địa bàn.
Phát hiện một nhóm thanh niên nam nữ đang tụ tập có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Sáng ngày 13 tháng 12, kiểm tra nhà trọ trên đường.
Đa Mạn 7, lực lượng chức năng phát hiện 8 thanh niên gồm 4 nam 4 nữ đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Thu giữ tại hiện trường một đĩa xứ, ba viên thuốc lắc, một gói ma túy loại ketamin cùng một số tăng vật khác.
Khai nhận với cơ quan công an, các đối tượng thừa nhận quen biết nên cùng nhau thống nhất mua ma túy về để sử dụng tại nhà trọ.
Qua test nhanh, cả 8 đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Nghệ An vừa phát hiện và bắt giữ một đối tượng.
Khi đối tượng này đang trên đường vận chuyển đem đi tiêu thụ 75 cá thể rùa quý hiếm.
Cụ thể vào khoảng 21 h ngày 12 tháng 12, tại khu vực cầu Lồi thuộc địa bàn huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh bắt quả tăng Vũ Trường Thi sinh năm 1975.
Trú tại huyện Yên Thành đang vận chuyển một thùng bên trong chứa 75 cá thể rùa.
Nghi là rùa đầu to thuộc danh mục động vật nguy cấp quý hiếm cần được bảo vệ, có tổng trọng lượng gần 50 kg.
Tại cơ quan công an, Vũ Trường Thi khai nhận mua lại số cá thể rùa nói trên từ Lào.
Rồi sau đó đưa đi các tỉnh miền núi phía Bắc tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng phát hiện.
Với hành vi chế tạo buôn bán pháo tự chế, ba đối tượng trú tại tỉnh Thái Nguyên vừa bị công an thành phố Thái Nguyên phát hiện.
Tại tổ 6 phường Chùa Hang, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên, đội cảnh sát kinh tế.
Công an thành phố Thái Nguyên phát hiện hai đối tượng đều sinh năm hai nghìn.
tám cùng chú tại xã Nam Hòa, huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên.
Đang thực hiện hành vi buôn bán hàng cấm là pháo tự chế.
Tăng vật thu giữ 216 quả pháo tự chế có khối lượng 18,5 kg.
Quá trình xác minh, cơ quan công an làm rõ một đối tượng khác sinh năm 2007.
Cùng tham gia chế tạo và buôn bán số pháo tự chế nói trên, thu giữ một số hóa chất.
Vỏ quả pháo cùng các vận dụng để chế tạo pháo.
Tại cơ quan công an, ba đối tượng trên đều cho biết tự tìm hiểu cách chế tạo pháo bán kiếm lời với giá 10 đồng.
Công an thành phố Thái Nguyên vẫn đang tiếp tục điều tra và xác minh vụ việc.
Thưa quý vị, trong thời điểm cuối năm, tình hình tội phạm vi phạm pháp luật, nhất là trộm cắp tài sản.
Thường có chiều hướng gia tăng.
Bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng chức năng thì mỗi người dân, cơ quan đơn vị.
Cũng cần phải nâng cao cảnh giác, chủ động phòng ngừa, bảo vệ tài sản của chính mình.
Phóng viên antv tại Hậu Giang đã có ghi nhận ngay sau đây.
Hiện trường vụ trộm tại phường 5, thành phố Vị Thanh.
Cuối tháng 10 vừa qua, biết chắc chủ nhà đang say giấc trong phòng.
Đối tượng trộm ung dung lục lọi suốt hơn 2 tiếng đồng hồ mới bỏ đi cùng số tài sản.
Gồm một điện thoại di động, một nhẫn vàng, hơn 500 usd và 1,6 triệu đồng.
Những ngày tiếp theo của tháng 11, tại phường 5, thành phố Vị Thanh.
Còn xảy ra thêm ba vụ trộm khác.
Tài sản bị lấy cắp chủ yếu là điện thoại di động, laptop, máy tính bảng, tiền, trang sức.
Với tổng trị giá ước tính trên 150 triệu đồng.
Rồi qua các vụ trộm trên địa bàn phường là cho thấy là đối tượng là nhắm đến là khu dân cư vắng.
Thì đối tượng là đột nhập vào bằng cửa chính hoặc là cửa sổ vào lấy trộm tài sản và nhanh chóng tẩu thoát.
Thời gian thực hiện là từ 0 giờ đến 2 giờ sáng, lúc này là chủ nhà ngủ say nên không phát hiện.
Ngoài thành phố Vị Thanh, tại huyện Châu Thành cũng xảy ra một vụ trộm đột nhập.
Mà đối tượng có đặc điểm cũng như thủ đoạn tương tự.
Nắm chắc quy luật hoạt động của đối tượng, công an thành phố Vị Thanh đã giăng lưới.
Bắt được Nguyễn Tiểu My, sinh năm 1996, cùng chồng là Nguyễn Văn Tân, sinh năm 1989, cùng chú huyện Châu Thành.
Khi hai đối tượng đến một khu dân cư để thực hiện hành vi trộm cắp.
Bước đầu cả hai khai nhận từ đầu năm 2022 đến khi bị bắt đã thực hiện tổng cộng hơn chục vụ trộm cắp tài sản.
Huyện Châu Thành và thành phố Vị Thanh.
Tài sản lấy trộm chủ yếu là tiền, vàng, điện thoại di động rồi đem bán lấy tiền tiêu xài.
Trước khi ra khỏi nhà.
Hoặc đi ngủ thì kiểm tra cửa trong nhà để mà mình đảm bảo an toàn và chắc chắn.
Cái thứ hai là đối với cửa chính mà có lắp đặt cửa kiếng nhôm thì chúng ta nên là lắp thêm cái cửa bảo vệ.
Và gắn vô cái màn giải che để tránh trường hợp là đối tượng từ ngoài nhìn vào nhà để phát hiện tài sản.
Cái thứ ba là trước khi đi ngủ thì tiền, điện thoại, laptop và chìa khóa xe chúng ta nên cất vào cái hộp tủ cho nó chắc chắn.
Cái thứ tư là chúng ta có điều kiện thì nên gắn hệ thống báo chống trộm và cái camera an ninh để đảm bảo cho việc là phòng ngừa tội phạm.
Càng gần cuối năm thì các loại tội phạm, trong đó có trộm cắp tài sản sẽ gia tăng hoạt động với thủ đoạn ngày càng tinh vi.
Không chỉ tài sản quý giá như tiền vàng, xe, điện thoại di động, các đồ gia dụng điện tử trong nhà.
Mà ngay cả cây cảnh có giá cũng bị các đối tượng trộm cắp nhắm tới.
Do vậy, người dân càng cần nâng cao cảnh giác để.
Tránh bị thiệt hại.
Một vụ va chạm giao thông vừa xảy ra vào sáng nay ngày 14 tháng 12 giữa 4 xe container và một ô tô tải.
Xảy ra va chạm liên hoàn trên quốc lộ 5 ở thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương đã khiến ba người thương vong.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 6 giờ 25 phút tại km 53 900 tuyến quốc lộ 5, phường Nhị Châu, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Thời điểm xảy ra tai nạn, xe container kéo theo rơ móc di chuyển theo hướng.
Hải Phòng Hà Nội thì va chạm với một ô tô tải và hai xe container đi cùng chiều, khiến một chiếc container lao qua giải phân cách.
Và chạm tiếp với một xe container khác di chuyển theo chiều ngược lại.
Vụ va chạm liên hoàn đã khiến một người tử vong tại chỗ, hai người bị thương được đưa đi cấp cứu.
Tại hiện trường, 5 chiếc ô tô bị hư hỏng nặng, trong đó một xe lật chắn ngang đường.
Do ảnh hưởng của vụ tai nạn, tuyến đường quốc lộ 5 qua đây bị ùn tắc cục bộ. Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục.
và tiếp theo sẽ là những thông tin về chuyện ác tội phạm
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.